Thưa quý vị và các bạn, mới đây khi những vụ cướp ngân hàng, cướp tài sản táo tợn liên tục xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và các địa phương khác mà các đối tượng phạm tội đều khai quen biết nhau qua hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Thì nhiều người mới giật mình tự hỏi, phải chăng những hội nhóm trên mạng xã hội đang trở thành mầm mống của tội phạm?
Khi không thiếu những thành phần phức tạp, trà trộn lôi kéo, cổ suý cái xấu ở những diễn đàn này.
Và trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ phân tích cụ thể hơn về những hệ lụy và các giải pháp để ngăn mầm mống tội phạm.
Từ những hội nhóm ảo trên mạng xã hội. Với khách mời là tiến sĩ Trung tá Nguyễn Thị Thanh Thủy, Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Và trước khi đến với phần trao đổi, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một tổng hợp ngắn ngay sau đây.
Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ hai đối tượng Huỳnh Đăng Khoa và Nguyễn Ngọc Quân khi đang chuẩn bị đột nhập vào nhà một người dân.
Tại khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn để cướp tài sản. Khoa và Quân đã tham gia vào nhóm Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Sau đó lên kế hoạch cướp 5 tỷ đồng cùng một số đối tượng khác. Để thực hiện hành vi, Khoa phân công cho các đối tượng liên quan.
Chuẩn bị bình xịt hơi cay, bả chó, dây thừng để thực hiện hành vi cướp tài sản. Trước đó, Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Dương Hoàng Kiên, Trần Văn Tường và Phạm Văn Tuân.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản. Các đối tượng mặc dù sinh sống khác địa phương, không quen biết, không có quan hệ xã hội từ trước.
nhưng đã liên lạc móc nối với nhau thông qua nhóm kín trên mạng xã hội Facebook để bàn bạc tổ chức cướp tài sản.
Tại Hà Nội, hai đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng táo tợn tại phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm tháng 3 năm 2022.
cũng đã quen nhau trong hội những người vỡ nợ muốn làm liều và rủ nhau gây án.
Theo Công an thành phố Hà Nội, trên địa bàn thời gian qua xảy ra nhiều vụ cướp có tính chất manh động.
Điều đáng nói là các thủ phạm quen nhau qua các hội nhóm kín trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, Telegram.
Sau đó hẹn gặp gỡ ngoài đời để rủ nhau thực hiện hành vi phạm tội.